Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước cho biết đến nay gói cho vay 125.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội mới giải ngân được khoảng 415 tỷ đồng, tức là chưa tới 1% với 6 dự án.
Dữ liệu từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy gói tín dụng 125.000 tỷ đồng cho vay ưu đãi phát triển nhà ở xã hội, nhà ở công nhân được triển khai để thực hiện mục tiêu xây 1 triệu căn nhà ở xã hội đến năm 2025.
Sau một năm triển khai mới chỉ giải ngân được 415 tỷ đồng tại 6 dự án, còn giải ngân cho người mua nhà là hơn 540 triệu đồng tại hai dự án, con số này tương đương với 1% tổng gói cho vay.
Nguyên nhân triển khai chậm, Ngân hàng Nhà nước cho rằng nguồn cung nhà ở xã hội còn hạn chế, hiện mới có 28 tỉnh thành công bố danh mục nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, dự án cải tạo xây dựng lại chung cư.
Trong đó các tỉnh tập trung công bố kể từ tháng 7 năm 2023 đến nay, tổng cộng mới có 68 dự án được công bố thuộc danh mục vay vốn chương trình này.
Về phía người mua nhà, việc giải ngân chậm và không đạt hiệu quả do vướng bởi quy định đối tượng thụ hưởng còn phức tạp, khiến người dân gặp khó khăn khi vay ưu đãi.
Ngoài ra, theo nhiều chuyên gia, lãi suất gói vay ưu đãi trên vẫn cao, trong khi thời gian cho vay ngắn nên chưa thu hút được các doanh nghiệp, người dân vay vốn.
Ngày 20 tháng 4, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Vừa ký tờ trình đề xuất chủ trương lập quy hoạch chung đô thị Khánh Hòa theo định hướng toàn tỉnh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương, gửi Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đề nghị Thủ tướng Chính phủ thống nhất chủ trương cho phép Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức lập quy hoạch chung đô thị Khánh Hòa.
Với phạm vi lập quy hoạch bao gồm toàn bộ diện tích tự nhiên của tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó tỷ lệ quy hoạch chung đô thị Khánh Hòa được lập ở tỷ lệ 1 trên 25.000, riêng các khu vực đô thị trung tâm được lập ở tỷ lệ 1 trên 10.000.
Về sự cần thiết lập quy hoạch chung đô thị Khánh Hòa, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Ngày 28 tháng 1 năm 2022, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 09 về xây dựng phát triển tỉnh Khánh Hòa đến năm 2030, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó, Khánh Hòa phát huy cao độ tiềm năng và lợi thế về biển, trở thành một cực tăng trưởng trung tâm của khu vực duyên hải Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và cả nước về kinh tế biển.
Phấn đấu đây là nơi nhân dân có mức sống cao, hiền hòa và hạnh phúc.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh khóa 14, nhiệm kỳ 2021-2026 vừa thông qua nghị quyết thành lập thành phố Đông Triều trực thuộc tỉnh Quảng Ninh.
Như vậy thì Đông Triều sẽ trở thành thành phố thứ 5 của tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi thành lập, thành phố Đông Triều có 21 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc, gồm 14 phường và 7 xã.
Nếu chủ trương này được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua, Quảng Ninh sẽ có 5 thành phố trực thuộc gồm Hạ Long, Cẩm Phả, Uông Bí, Móng Cái và Đông Triều.
Tỉnh ủy Quảng Ninh nhấn mạnh việc xem xét tán thành chủ trương thành lập các phường thuộc thị xã Đông Triều và thành lập thành phố Đông Triều.
Để tạo điều kiện phát huy khai thác tối đa các tiềm năng lợi thế sẵn có, đẩy nhanh tốc độ đô thị hóa, phát triển tương xứng với vị thế địa chính trị, địa kinh tế, văn hóa xã hội.
Và phù hợp với hiện trạng phát triển của thị xã Đông Triều sau 9 năm thành lập.
Thành ủy Đà Nẵng vừa có hướng dẫn sắp xếp tổ chức cán bộ công chức viên chức, cơ quan đảng, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Ở những địa phương thuộc diện sắp xếp đơn vị hành chính quận phường giai đoạn 2021.
Hướng dẫn của Thành ủy Đà Nẵng nhấn mạnh đối với quận phường mới, Ban Thường vụ cấp ủy cấp trên quyết định thành lập Đảng bộ mới.
Trên cơ sở sáp nhập, hợp nhất tổ chức Đảng của đơn vị hành chính cùng cấp trước khi sắp xếp.
Các đơn vị không thuộc diện sắp xếp phải tạm dừng việc tuyển dụng, tiếp nhận công chức đến công tác tại các cơ quan trực thuộc.
Ở cấp quận, Đà Nẵng tạm dừng việc bầu bổ nhiệm các chức danh lãnh đạo quản lý đối với các quận có phường phải sắp xếp.
Ở cấp phường, Đà Nẵng tạm dừng việc bầu các chức danh cán bộ gồm bí thư, phó bí thư đảng ủy, mặt trận tổ quốc, trưởng các tổ chức chính trị xã hội tại phường thuộc diện sắp xếp.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Sáng 20 tháng 4, trong khuôn viên Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia.
Đã diễn ra lễ khai mạc hội thao chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày chiến thắng Điện Biên Phủ và 138 năm ngày Quốc tế Lao động.
Kỷ niệm những ngày lễ lớn của dân tộc trong tháng 4 và tháng 5 lịch sử.
Cán bộ nhân viên đại sứ quán, các cơ quan đơn vị và doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia cùng toàn thể bà con kiều bào.
Phát huy những thành tích đã đạt được, tích cực tham gia hoạt động thể thao để nâng cao sức khỏe.
Tăng cường sự gắn kết, chia sẻ giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc sống.
Và trong công tác chuyên môn.

thường xuyên tổ chức các hoạt động thể thao vì lợi ích cộng đồng
trong tháng sáu năm hai nghìn hai mươi bốn ngân hàng bidc dự kiến sẽ tổ chức một giải chạy mở rộng
Thể thao vì lợi ích cộng đồng.
Trong tháng 6 năm 2024, Ngân hàng BIDC dự kiến sẽ tổ chức một giải chạy mở rộng.
Với sự tham gia của khoảng gần 2.000 vận động viên nhằm gây quỹ ủng hộ một số bệnh viện tại Campuchia.
Thưa quý vị, thành phố Hải Phòng vừa tổ chức gặp mặt kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đây là dịp để Hải Phòng tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Thành phố Hải Phòng có gần 2.500 anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh.
Cựu chiến binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến đã trực tiếp tham gia làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Những chiến thắng vang dội của quân và dân Hải Phòng Kiến An đã góp phần cùng quân và dân cả nước.
Giáng cho địch những thất bại nặng nề như trận tiến công vào thị xã Kiến An ngày 21 tháng 4 năm 1953.
Trận tập kích tổng kho xăng dầu Thượng Lý ngày 18 tháng 6 năm 1953, trận phá can Clốt từ ngày 28 tháng 8.
Đến ngày 19 tháng 9 năm 1953, trận tập kích sân bay Đồ Sơn ngày 31 tháng 1 năm 1954.
Chiến thắng Cát Bi rực lửa ngày 7 tháng 3 năm 1954.
Nhân dịp này, thành phố Hải Phòng đã tặng quà cho 455 đồng chí thương binh, bệnh binh, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trường Đại học Văn Lang vừa phối hợp với Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Tổ chức hội thảo du lịch quốc gia với chủ đề ứng dụng công nghệ số, khai thác giá trị di sản.
Phục vụ phát triển du lịch bền vững ở Việt Nam.
Tham dự có cơ quan quản lý du lịch các tỉnh thành phố, các chuyên gia đầu ngành du lịch và các trường đại học.
Tại hội thảo, các chuyên gia du lịch cho rằng ứng dụng công nghệ thông minh và phát triển du lịch bền vững.
Là xu hướng tất yếu để tăng sức cạnh tranh cho ngành du lịch Việt Nam.
Tuy nhiên, muốn phát triển du lịch bền vững, ngành du lịch Việt Nam cần tiếp tục hoàn thiện cơ chế.
Chính sách cho phát triển du lịch thông minh, phát triển nguồn nhân lực có trình độ công nghệ, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Các trường đại học cần vận dụng chuyển đổi số vào giáo trình giảng dạy.
Đáp ứng được với yêu cầu phát triển của ngành trong thời gian tới.
Hiện nay trường Đại học Văn Lang có một cái khu thực hành về VR và VR 360 đầu tư trực tiếp tại hệ thống phòng thực hành.
Và sinh viên sẽ được tương tác và thực tập trực tiếp ở trên đó và mời các chuyên gia hàng đầu.
Để có thể giảng dạy và cung cấp kiến thức cho các em.
Du lịch thông minh bước đầu đã và đang có những dấu hiệu tích cực giúp ngành du lịch hướng đến phát triển.
Bền vững. Do đó, ngành du lịch, các địa phương, doanh nghiệp trên địa bàn từng bước ứng dụng công nghệ thông tin.
Để tạo ra các sản phẩm mới, đa dạng, giúp nâng cao trải nghiệm của du khách.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 4 năm 1950, trên cơ sở đoàn báo chí kháng chiến tại chiến khu Việt Bắc.
Hội những người viết báo Việt Nam, tiền thân của Hội Nhà báo Việt Nam hiện nay ra đời.
Đánh dấu một mốc son trong lịch sử phát triển của hội.
Và đội ngũ những người làm báo cách mạng Việt Nam. 74 năm xây dựng, trưởng thành, Hội Nhà báo Việt Nam.
Ngày càng phát triển, là nơi tập hợp đoàn kết, động viên người làm báo cả nước, phát huy năng lực sáng tạo.
Tinh thần cách mạng, góp phần xây dựng bảo vệ Tổ quốc Việt Nam, thực hiện dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Ngay từ buổi ban đầu thành lập, Đảng đã xác định báo chí là một mặt trận, một mặt trận quan trọng.
Trong lĩnh vực văn hóa, tư tưởng.
Và mỗi nhà báo là một chiến sĩ.
Đặc biệt, các nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng ta đều là các nhà báo.
Điển hình là Chủ tịch Hồ Chí Minh, rồi đến các đồng chí như Trường Trinh, Phạm Văn Đồng, Xuân Thủy, Võ Nguyên Giáp.
Do đó, Hội Nhà báo Việt Nam là một trong những hội chính trị xã hội nghề nghiệp ra đời sớm nhất.
Trong suốt quá trình hoạt động, Hội Nhà báo Việt Nam đã tập hợp, đoàn kết, động viên đội ngũ người làm báo cả nước.
Vượt qua muôn vàn khó khăn, thử thách, gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc sứ mệnh vẻ vang của báo chí cách mạng. Qua thời gian.

Thế, dòng chảy chùa lưu của báo chí cách mạng Việt Nam. Trong một bức thư gửi trí thức Nam Bộ, trong đó có các nhà báo, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết.
Ngòi bút của các bạn cũng là những vũ khí sắc bén trong sự nghiệp phò chính trừ tà mà anh em văn hóa trí thức phải làm.
Cũng như là những chiến sĩ anh dũng trong công cuộc kháng chiến để tranh lại quyền thống nhất và độc lập cho Tổ quốc.
Trải qua 73 năm hình thành và phát triển, đến nay Hội Nhà báo Việt Nam đã có.
Trên 23.700 hội viên, sinh hoạt tại 63 hội nhà báo tỉnh thành phố, 20 liên tri hội và 218 tri hội trực thuộc.
Đội ngũ phóng viên, biên tập viên ngày càng trẻ hóa, được đào tạo bài bản, hệ thống.
Nỗ lực từng bước làm chủ công nghệ làm báo hiện đại, không ngừng đổi mới sáng tạo.
Nội dung thông tin trên báo chí ngày càng toàn diện, đa dạng, phong phú.
Chất lượng chính trị, giá trị văn hóa trong các tác phẩm báo chí không ngừng được nâng cao.
Tại sao chúng ta phải ứng dụng công nghệ, đặc biệt là công nghệ mới như bây giờ, sử dụng công nghệ AI vào.
Để chúng ta tổ chức sản xuất, để tiết giảm chi phí sản xuất, thu thập được những thông tin có chất lượng.
Và chúng ta đem đến cái thông tin mà nó nhanh nhạy nhất đến với lại quý khán thính giả và độc giả.
Ngày 6 tháng 4 năm 2023, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã ký quyết định số 300.
Phê duyệt chiến lược chuyển đổi số báo chí đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Tiếp đó, ngày 12 tháng 4, Chính phủ đã phê duyệt điều lệ Hội Nhà báo Việt Nam.
Tiếp tục tạo môi trường thuận lợi cho báo chí thực hiện làm tốt sứ mệnh thông tin tuyên truyền.
Phục vụ sự nghiệp cách mạng của Đảng, sự nghiệp đổi mới của đất nước.
Thưa quý vị, chùa Trăm Gian hay còn được biết đến với một cái tên gọi đó là chùa Quảng Nghiêm.
Được xếp vào một trong quý đại dương thắng của xứ Đoài.
Đây là một ngôi chùa cổ kính.
Có từ thời nhà Lý, tọa lạc trên một ngọn đồi cao khoảng 50 mét ở huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Bên cạnh phong cảnh hữu tình, chùa còn có kiến trúc độc đáo, mang nhiều giá trị lịch sử và tôn giáo.
Góp phần tạo nên sức hút khiến cho du khách thập phương cùng đến chiêm bái và lễ Phật.
Đây là cổng chính của chùa Trăm Gian, gồm hai cột đồng trụ và hai cái nhà cầu.
Chùa này cảnh quan, cảnh trí rất là đẹp về mặt phong thủy.
Chùa đây thì có hai tên.
Dân gian thì cứ quen gọi là chùa Trăm Gian. Thế còn.
Cách tính của người xưa đó là cứ 4 cột một gian và nó liền nhau, và tính như thế là nó có đủ 100 gian chùa. Về chỗ.
Chúng ta đang đứng đây là phía trước của chùa.
Về không gian nói thì trước chùa là một cái hồ bán nguyệt.
Trên cái hồ Bán Nguyệt thì là cái gọi là cái giá ngự.
Còn chỗ chúng ta đang đứng đây là cái cụm thứ hai.
Và trung tâm của nó chính là cái gác chuông này.
Cũng như nhiều gác chuông khác, nó được kiến trúc theo cái kiểu nhà Phương Đình.
Và nó 2 tầng 8 mái. Cái.
Các mái nó phát đao rất là duyên dáng.
Cái màu sắc xưa cũ của nó còn để lại khiến cho người ta cảm giác là nó rất là cổ kính.
Còn ở bên trong này thì cái điêu khắc của các chi tiết ấy là có thể nói là rất là đẹp.
Trên gác đấy thì có một quả chuông lớn.
Cái thấy nó theo truyền thuyết nói thì là được đúc từ thời Cảnh Thịnh.
Đây là cụm thứ ba của di tích.
Nó là khu chính của chùa.
Cái dãy mà chúng ta đang nhìn thấy thì gọi là nhà Đại Bái.
Một cái nhà lớn để lễ.
Gồm 7 gian.
Gian giữa là Tam Bảo.
Còn ba gian bên là thờ Phật.
Riêng ở chùa Trăm Gian thì cái pho tượng Tuyết Sơn.
Là cái pho tượng nói về Đức Như Lai.
Khi ngồi dưới cái cây bồ đề 49 ngày đêm chỉ ngậm có một hạt gạo.
Để chiêm nghiệm, để suy tưởng, để tìm cách giải thoát cho chúng sinh.
Để có được cái đạo Phật.
Như ngày nay. Ngày nay.
Thì cái pho tượng ấy được đánh giá rất cao về mặt nghệ thuật.
Còn hai bên của hai bên tả mạc hữu mạc có thờ 18 vị La Hán.
Và những cái bức tranh thập điện.
Cái nét đặc sắc của cái chùa này là La Hán là phù điêu thôi.
Chứ không phải tượng tròn.
Nhưng cũng rất sinh động.
Và đặc biệt là những cái bức tranh thập địa còn giữ được cái giá trị nguyên gốc của nó đến bây giờ.
Nó rất cổ, rất xưa.
Và vì thế nó rất quý.
Chùa Trăm Gian.
Một ngôi chùa hết sức cổ kính.
Và có truyền thống.
Và những giá trị lớn về văn hóa, lịch sử.
Mong rằng trong thời gian tới.
Chùa lại được quan tâm nhiều hơn nữa.
Để gìn giữ, tu bổ.
Để ngôi chùa càng phát huy được những giá trị.
Một cái điểm du lịch tuyệt vời cho địa phương.
Mang lại nhiều tiện ích.
Nhưng với lượng lớn rác thải từ nhựa hàng năm ra môi trường.
Đòi hỏi chúng ta phải có những hành động kịp thời.
Không chỉ trong cộng đồng dân cư.
Mà các cơ sở y tế cũng là nơi hàng ngày phát sinh lượng lớn rác thải nhựa.
Vì vậy, tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người bệnh.
Để thay đổi hành vi sử dụng nhựa một lần.
Là điều cần thiết để kiểm soát ô nhiễm nhựa.
Bệnh viện này hiện đang có hơn 1.300 bệnh nhân nội trú.
Chưa kể những người nhà chăm sóc.
Để phục vụ cho sinh hoạt hàng ngày.
Bệnh nhân và người nhà vẫn dùng đồ nhựa một lần.
Vì sự tiện lợi.
Nhưng cũng vì thế mà số lượng rác thải nhựa phát sinh hàng ngày là khá lớn.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân.
Bệnh viện đã phối hợp với các tổ chức thực hiện tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho bệnh nhân và người nhà bằng cách.
Giảm giá khi người mua mang đồ đựng thức ăn.
Đồng thời được tham gia những mini game.
Như trả lời câu hỏi về rác nhựa.
Và nhận những phần quà nhỏ.
Mang ý nghĩa bảo vệ môi trường.
Trước kia thì em cũng thường xuyên đi mua đồ ăn.
Và hay dùng đồ nhựa một lần.
Thì em thấy nó khá là tiện lợi.
Nhưng mà sau buổi ngày hôm nay thì em được các anh chị hướng dẫn.
Và cũng thấy được tác hại của việc dùng đồ nhựa một lần.
Trước hết thì nó ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thứ hai là cũng ảnh hưởng đến môi trường.
Thì sau buổi hôm nay thì em sẽ thay đổi.
Hàng ngày, ngoài chất thải nhựa sinh hoạt.
Tại bệnh viện này còn có chất thải y tế.
Bao gồm cả chất thải nguy hại.
Và phải xử lý theo quy trình riêng.
Bệnh viện đã có sáng kiến đầu tư hệ thống lò hấp.
Chất thải nguy hại qua lò hấp xử lý.
Đã trở thành rác nhựa thông thường.
Và có giá trị tái chế cao.
Từ cái chất thải nhựa gây hại qua cái quá trình hấp.
Thì ta chuyển thành chất thải nhựa thông thường.
Có thể tái chế được.
Và từ đó đến nay.
Cái số lượng chất thải nhựa nguy hại.
Có thể tái chế được ngày càng tăng.
Trung bình trong một ngày có khoảng độ 40 kg chất thải nhựa.
Kg chất thải đấy là một khối lượng rất lớn.
Nếu mà chúng ta không xử lý để tái chế được.
Là một cái điều rất là nguy hại.
Tất cả các bệnh viện trên cả nước.
Chung tay để xử lý và đưa từ chất thải nhựa nguy hại.
Thành chất thải nhựa tái chế được.
Là một cái rất quan trọng để giảm thải.
Cái chất thải nhựa ra môi trường.
Và giúp chung tay để bảo vệ môi trường.
Nếu nhìn vào kết quả của một cơ sở y tế này.
Có thể là rất nhỏ.
Cả hệ thống hơn 1.000 bệnh viện trên cả nước.
Cùng chung tay thực hiện.
Sẽ là những con số không nhỏ.
Trong bảo vệ môi trường.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý.
Trên các báo số ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Việt Nam đang hội nhập sâu rộng quốc tế.
Thực hiện ký kết các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Thúc đẩy liên kết chuỗi giá trị toàn cầu.
Theo hướng tập trung các khâu có hàm lượng trí thức cao.
Dẫn tới gia tăng nhu cầu lao động chất lượng cao.
Để có được năng suất cao.
Nâng tầm năng lực cạnh tranh.
Song theo bài viết trên báo Nhân dân cuối tuần.
Với hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Còn chưa bắt kịp sự thay đổi về công nghệ và ứng dụng công nghệ.
Bài toán cung ứng lao động chất lượng cao.
Đòi hỏi sự đổi mới căn bản trong tư duy đào tạo.
Và kết nối cung cầu trên thị trường lao động.
Thực tế cho thấy.
Việt Nam là quốc gia hiếm hoi gặt hái.
Được kết quả thu hút vốn đầu tư nước ngoài FDI ngày càng tăng.
Trong bối cảnh hoạt động đầu tư quốc tế trầm lắng.
Cũng như sự cạnh tranh trong thu hút FDI ngày càng gai gắt.
Tuy nhiên, bài viết trên báo Hà Nội Mới khẳng định.
Để tăng cường sức hút đối với nguồn vốn quan trọng này.
Thì các cấp ngành liên quan cần tiếp tục cải cách.
Cải thiện chất lượng môi trường đầu tư.
Trong đó chủ yếu là những cải cách về thủ tục hành chính.
Để đáp ứng tốt hơn nhu cầu của doanh nghiệp FDI.
Kết thúc quý I.
Kinh tế nước ta có nhiều gam màu sáng.
Tuy nhiên thì theo ghi nhận trên báo Đại biểu Nhân dân.
Thực tế các doanh nghiệp vẫn đang gặp khá nhiều khó khăn.
Cần sớm được tháo gỡ.
Để doanh nghiệp có thể phục hồi.
và phát triển bền vững hơn.
Cụ thể, việc trước tiên cần phải làm.
Đó là khôi phục các động lực tăng trưởng truyền thống.
Tức là thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Đồng thời tận dụng hiệu quả các động lực tăng trưởng mới.
Bao gồm kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn.
Kinh tế số.
Đây là những yêu cầu vừa mang tính cấp bách.
Vừa có tính chiến lược lâu dài.
Theo phản ánh trên báo Nhân dân.
Hiện nay, việc lắp đặt và sử dụng điện mặt trời mái nhà.
Một trong những nguồn năng lượng sạch.
Vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Nhất là tại các khu công nghiệp.
Vì vậy, một số ý kiến chuyên gia cho rằng.
Việc sớm ban hành giải pháp tháo gỡ rào cản.
Về thủ tục, cơ chế chính sách.
Cho việc phát triển sử dụng điện mặt trời mái nhà.
Tại các khu công nghiệp.
Khu vực có nhu cầu sử dụng điện cao.
Là rất cần thiết.
Nhằm giúp các doanh nghiệp khai thác tối đa lợi ích.
Mà nguồn năng lượng tự nhiên này mang lại.
Một khảo sát quốc tế.
Được Bộ Thông tin và Truyền thông trích dẫn.
Cho kết quả.
Ở Việt Nam chỉ có khoảng 30% người đọc sách thường xuyên.

Và 44% thỉnh thoảng đọc sách.
Thời gian dành cho đọc sách hàng tuần.
Xếp hạng thấp.
Rơi vào khoảng 1 giờ.
Bài viết trên báo Quân đội Nhân dân.
Nêu vấn đề.
Vậy sau gần 10 năm.
Đến nay người Việt Nam dành thời gian cho việc đọc.
Có tiến triển tích cực nào không?
Đáng tiếc là chúng ta chưa có tiến hành.
Khảo sát kỹ lưỡng về văn hóa đọc.
Để minh chứng.
Theo nhiều chuyên gia văn hóa đọc.
Mấu chốt để văn hóa đọc nước ta phát triển.
Đó là kiên trì thực hiện.
Dựa trên hai tiêu chí.
Thiết thực và chiều sâu.
Thiết thực là cần có nhiều cơ chế.
Để ngành xuất bản phát triển.
Trở thành một ngành công nghiệp văn hóa quan trọng.
Chiều sâu là cần thêm nhiều hoạt động hiệu quả.
Về phương pháp đọc sách.
Lựa chọn sách.
Để mỗi cá nhân.
Nhất là đối với đối tượng thiếu nhi.
Coi đọc sách là một thói quen thường xuyên.
Là một sở thích.
Chứ không phải là ép buộc.
Như việc là phải đọc sách.
Để nâng cao thành tích học tập.
Mới đây thì người yêu âm nhạc ngỡ ngàng.
Khi nhìn thấy những di tích văn hóa lịch sử nổi tiếng của Hà Nội và Việt Nam.
Hiện lên trong MV tuyệt đẹp Going Home.
Vừa ra mắt toàn cầu.
Của huyền thoại saxophone Kenny G.
Ngay sau khi ra mắt.
Thì MV đã được tặng cho các tập đoàn du lịch, khách sạn, hãng hàng không.
Để nhằm lan tỏa sản phẩm âm nhạc.
Góp phần quảng bá văn hóa du lịch Việt Nam.
Đến với du khách trong nước và quốc tế.
Chia sẻ tại buổi ra mắt MV.
Đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khẳng định.
Quảng bá du lịch thông qua MV âm nhạc.
Là cách làm rất hiệu quả.
Khi chỉ với chi phí vừa phải.
Thế nhưng hình ảnh đất nước con người Việt Nam nói chung.
Và Hà Nội nói riêng.
Có cơ hội để đến với đông đảo công chúng toàn cầu.
Những nội dung vừa rồi đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.